Bị dạ dày lâu rồi thì đồng nghĩa với việc nó cũng phức tạp đấy.
Nếu không được mà kiểm tra một cách là bài bản để xem là cái mãn tính của bạn hiện nay là nó có vấn đề gì không.
Nó chỉ ở mức độ viêm, nó chỉ mức độ một cái vết loét bình thường thì không không sao.
Nhưng nó còn phức tạp hơn cả những vấn đề khác.
Đó là do đó này.
Đối với chúng tôi đã bị lâu rồi thì không đơn giản một chút nào.
Ý thứ nhất.
Còn về mặt y học cổ truyền, nếu chỉ mãn tính nhưng bạn chỉ ở mức độ là một vết loét.
Vào cái quá trình tiết dịch của bạn nó bị rối loạn, nó gây tình trạng làm khó chịu cho bạn.
Thì cái này đông y chúng tôi hoàn toàn chữa cho bạn khỏi được.
Chứ còn nếu mà tiềm ẩn cái phức tạp gì ở trong đấy thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cần phải làm rõ nó ra.
Do đó tôi đầu khuyên bạn đầu tiên là phải làm rõ nó ra là cho đến giờ phút này.
Tất cả thông tin bạn chỉ đơn thuần một cái viêm mãn tính thông thường thì không sao cả.
Chúng tôi điều trị khỏi hoàn toàn bằng y học cổ truyền.
Còn món ăn.
Đầu tiên là phải nói rằng là cái món ăn đầu tiên là tất cả thức ăn của bạn.
Tôi phải xác định hai ý.
Ý thứ nhất là phải nóng, đừng ăn nguội.
Mà khi ăn cố gắng hết sức để mà nhai, dành thời gian cho nó, bạn nhai rất là kỹ càng.
Về đông y chúng tôi mà gọi là ăn uống.
Tức là nhai cho thành nó nhỏ như để cháo để mà uống.
Đấy là câu chuyện là rất là khó.
Cái chỗ cho là bạn phải lưu ý dành thời gian cho nó khi ăn nhai thật kỹ.
Để mà cái này cũng.
Vô cùng quan trọng khi mà đối với bệnh lý dạ dày.
Việc thứ hai.
Tất cả thức ăn mà.
Những cái thức ăn khó tiêu.
Thì tất cả những cái vị kích thích.
Ví dụ như là những chất cay.
Tất cả các loại ớt, rồi loại gia vị mà cay quá. Nhiều.
Thì phải nói đó là một cái vấn đề bạn nên kiêng, kiêng tối đa.
Rồi những cái thức ăn mà bạn để trong tủ lạnh lâu.
Thì tôi nhắc bạn.
Bắt buộc bạn phải rã đông rất cẩn thận.
Rồi bắt đầu mới nói vợ con mà.
Tiết chế đối với gia đình.
Tiết chế cho nó tốt cái này.
Chứ nếu mà rã đông không cẩn thận.
Thì cái này vô cùng không ổn đối với dạ dày của bạn.
Và không bao giờ được phép ăn đồ nguội.
Nếu đồ ăn bạn ăn đồ nguội thì đó là một cái tối kỵ.
Rồi y học cổ truyền chúng tôi.
Như thế là bạn bị mãn tính.
Đồng nghĩa với chính khí huyết bị hư đi.
Khí huyết thì hư đi rồi thì dạ dày nó sẽ làm.
Cái chức năng của nó là.
Năng lực làm việc của dạ dày nó.
Nó kém đi.
Quá trình tiết dịch, quá trình co bóp.
Nhào trộn thức ăn nó đều kém đi cả.
Và nếu mà các bạn mà.
Nếu không ăn những cái vị.
Nếu ăn những cái thức ăn mà nó ấm nóng.
Thì nó rất phù hợp với cái chuyện quá trình tiêu hóa.
Bởi lẽ là gì?
Thủng dạ dày.
Nó là một cái quá trình.
Là hoạt động của hóa chất.
Sau đó là nhiệt độ để mà môi trường.
Và dung môi tạo điều kiện.
Điều kiện để các phản ứng hóa học nó xảy ra.
Là phải nhiệt độ 37 độ.
Chỉ cần hơi lạnh xuống một chút là nó quá trình nó sẽ là khó xảy ra.
Cho nên câu chuyện này là cái câu chuyện mà bạn rất là quan tâm.
Còn về thuốc, những cái thức ăn ngon.
Ví dụ như là bạn.
Những cái thức ăn cụ thể.
Ví dụ như là.
Tôi không biết bạn bao nhiêu tuổi.
Nhưng mà nếu có thể mà có tuổi rồi thì nên thức ăn cá nhiều hơn.
Đó là những điều mà có thể thuận lợi hơn cho sức khỏe hơn là ăn thịt.
Đây là những vấn đề mà bạn lưu ý.
Và cũng link vào cái lời tư vấn từ phía Phó Giáo sư Đậu Xuân Cảnh.
Vừa trả lời cho câu hỏi của bạn khán giả vừa rồi.
Thì một bạn nữa cũng hỏi một cái vấn đề gần như là vậy ạ.
Tôi và bố tôi đều đang bị đau dạ dày.
Vậy thì xin hỏi bác sĩ là bệnh dạ dày có phải là cái bệnh di truyền hay không?
Nên ăn gì và kiêng món gì.